Thông tin liên quan đến dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát trở lại tại Bắc Cạn.
Ngày hôm qua, sau khi tái bùng phát ba ổ dịch tả lợn châu Phi.
Thì cho đến ngày hôm nay, một ổ dịch mới lại được phát hiện tại xã Tân Tiến, huyện Bạch Thông.
Trước diễn biến dịch bệnh có dấu hiệu lây lan nhanh chóng.
Cơ quan chức năng của tỉnh đang gấp rút triển khai các biện pháp xử lý phòng trừ.
Khi phát hiện ổ dịch, lực lượng chức năng đã tổ chức tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh.
Và thực hiện phun thuốc khử trùng khu vực chăn nuôi có lợn nhiễm bệnh.
Tỉnh Bắc Kạn đã thành lập ngay tổ phản ứng nhanh ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Kiểm soát giết mổ lợn tại các chợ đầu mối, tổ chức các chốt kiểm dịch.
Lập trạm ở nhiều nơi để kiểm soát việc xuất nhập lợn giữa vùng dịch và bên ngoài.